Tại trường Đại học Tôn Đức Thắng, thành phố Hồ Chí Minh, mạng lưới đào tạo Logistics Việt Nam phối hợp với Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương.
Đã tổ chức chung kết cuộc thi Tài năng trẻ Logistics Việt Nam 2015.
Đây là cuộc thi đầu tiên về lĩnh vực logistics dành cho đối tượng sinh viên trên quy mô toàn quốc.
Cuộc thi đã thu hút hơn 400 đội tham dự đến từ 40 trường đại học cao đẳng trên toàn quốc.
Trải qua 4 tháng với các vòng thi, sơ tuyển trực tuyến, tuyển cấp trường và vòng bán kết diễn ra song hành trên cả hai miền Nam Bắc.
Ban tổ chức đã tuyển chọn ra 12 đội xuất sắc nhất vào vòng chung kết cùng tranh đấu.
Tại vòng chung kết, 12 đội đã thể hiện những màn tranh tài kịch tính và nảy lửa qua các phần thi chào sân, thử thách, bùng nổ và về đích.
Cuối cùng, giải nhất cuộc thi tài năng trẻ Logistics Việt Nam 2019 thuộc về Học viện Ngân hàng.
Giải nhì thuộc phân hiệu trường Đại học Giao thông Vận tải chi nhánh Tp Hcm, giải ba thuộc về trường Đại học Tôn Đức Thắng.
Cuộc thi đã góp phần gắn kết giữa nhà trường và doanh nghiệp trong đào tạo logistics.